Ngay sau khi Nghị định 100 có hiệu lực, phạt nặng những người có nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Nhiều ứng dụng gọi xe khi say rượu đã nhanh chóng xuất hiện trên mạng xã hội, thậm chí là ở cả các nhà hàng.
Tuy nhiên cũng có nhiều tài xế tỏ ra khá lo ngại khi chở khách đã uống rượu bia.
Trên Facebook, Zalo hay ứng dụng điện thoại đều đã xuất hiện những dịch vụ gọi xe phục vụ người đã uống rượu bia.
Chỉ trong vòng 5 ngày qua, các ứng dụng này đã nhận được sự quan tâm của hàng nghìn người.
Một người sáng lập cho biết dịch vụ này phi lợi nhuận nhằm giúp người lái xe và người uống rượu bia tự kết nối với nhau.
Người sử dụng và tài xế thì sẽ thông qua cái.

Thông tin về.

Thứ nhất là kênh Facebook, thứ hai là kênh Zalo, thứ ba là kênh Telegram.
Một dịch vụ gọi xe khi đã uống rượu bia có mức giá 300.000 đồng một lượt.
Bao gồm cả người và xe đối với xe máy.
Trong khi đó.
Mức phí đối với ô tô là 500.000 đồng một lượt.
Đã có một số nhà hàng sử dụng hình thức này.
nhà hàng hồ câu tôm đã có những trường hợp khách xay không đi về được

Các dịch vụ ứng dụng đưa người say về nhà.
Không còn xa lạ với nhiều quốc gia trên thế giới do chế tài xử lý đối với các hành vi vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông rất nặng.
Tại Việt Nam, các dịch vụ tương tự cũng đã xuất hiện từ một vài năm trước đó với quy mô nhỏ, ít được biết đến và sử dụng.
Rất rắc rối vì sao? Vì không phải một lúc là có xe ngay được, mà trong cái đó thì thời gian thì rất ít.
Cái thứ hai là có nhiều người người ta cũng không thuê, người ta vẫn đi, người ta sẽ tìm cách để người ta đi.
Và thứ ba nữa là thuê như vậy nó cũng rất là phức tạp.
Phức tạp vì khách đã sử dụng rượu bia tới mức say thì sẽ không dễ trong việc giao tiếp, trao đổi thông tin với lái xe.
Đó là chưa nói đến các tình huống xấu có thể xảy ra khi khách hàng say tới mức không kiểm soát.